Trận mưa lũ kéo dài trong tháng 12 vừa qua đã làm cho nhiều vùng chuyên trồng rau ở các tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng.
Để có rau kịp bán trong dịp Tết Đinh Dậu, ngay sau đợt mưa lũ lớn kết thúc.
Người dân ở làng rau Trà Quế nổi tiếng ở xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã khẩn trương ra đồng.
Xới đất trồng rau và tích cực chăm bón để sớm có rau cung ứng cho thị trường và có tiền mua sắm chi tiêu trong dịp Tết cổ truyền.
Mưa lũ dồn dập trong tháng 12 vừa rồi đã làm cho cánh đồng rau Trà Quế, xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, Quảng Nam bị thiệt hại nặng.
Khiến cho người dân rơi vào khó khăn.
Tuy nhiên, ngay sau khi ngớt mưa, người dân nơi đây lại ra đồng và tiếp tục xới đất gieo hạt trồng rau cho kịp chợ Tết.
Trước đó để có rau bán trong dịp Tết, hàng trăm hộ dân nơi đây đã mạnh dạn đầu tư hàng trăm triệu đồng vào việc trồng rau.
Nhưng do mưa lũ làm cho vùng rau nổi tiếng này bị ngập úng hư hại gần 80% diện tích.
Những vạt rau còn lại thì teo tóp không ngoi lên được.
Người dân cho biết hiện tại giá rau trên thị trường hiện đang cao gấp 3 đến 4 lần so với trước nhưng không có rau để bán. Ra thì hàng ngày là cũng lồm bình thường rưới, mùa hè nó thì lồm được nhưng mà ra bón rẻ. Mà mùa này thì ra lồm không được nhưng mà lại có gió lên gấp mấy lần nhưng mà không có ra để bón vì do thời tiết mưa lụt.
Là rau bị lũng, bị hư không lên được. Qua mấy trận mưa thì rau ở đây hư hết, nhân dân chúng tôi cũng không thu hoạch được gì hết.
Cho nên chúng tôi cũng thất thơ cái vườn rau, nhưng mà cũng mong trời không mưa thì chúng tôi sẽ củng cố lại và bón rau Tết cho nhân dân.
Thôn Trà Quế có 202 hộ chuyên trồng rau với diện tích hơn 18 hectare.
Bình thường mỗi ngày người dân Trà Quế cung cấp khoảng 2 tấn rau Trà Quế cho các chợ, siêu thị, nhà hàng lớn tại thành phố Hội An và một phần thành phố Đà Nẵng.
Nhưng từ sau mưa lũ đến nay, lượng rau thu hoạch bị sụt giảm do diện tích trồng trước đó bị thiệt hại.
Còn rau mới trồng chưa đến kỳ thu hoạch.
Để phát triển rau Trà Quế trong từ đây đến Tết thì Ủy ban nhân dân đã làm việc với quân chính Trà Quế và nhân dân Trà Quế.
Sẽ vận động nhân dân là tiếp tục sản xuất để cải thiện đời sống của nhân dân, nhất là phát triển cây rau để phục vụ cho dịp Tết.
Đồng thời thì Ủy ban đã trích từ cái nguồn bán vé tham quan làng rau Trà Quế khoảng hơn 20 triệu đồng để mua giống hỗ trợ cho 202 hộ trong cái dịp này.
Làng rau truyền thống Trà Quế nổi tiếng từ lâu với khoảng 20 chủng loại rau được trồng trên đất đai màu mỡ ở hạ lưu sông Thu Bồn.
Đây không chỉ là vựa rau lớn, cung cấp rau xanh cho thị trường Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng, mà còn là điểm đến hấp dẫn đối với du khách trong và ngoài nước.
Do vậy, các cấp chính quyền ở Quảng Nam cần có chính sách hỗ trợ kịp thời để người dân vùng lũ, nhất là người dân ở làng rau truyền thống Trà Quế và các vùng chuyên canh rau trên địa bàn.
Sớm khôi phục lại sản xuất, góp phần cung ứng nguồn rau có chất lượng thị trường và nhanh chóng ổn định cuộc sống.